Trong đợt lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới, Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Bảo vệ tốt an ninh trật tự, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong ngày đại lễ của dân tộc, Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị triển khai phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, tuần tra kiểm soát trực tự an toàn giao thông, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là các băng nhóm tội phạm nguy hiểm về ma túy, cướp giật đường phố.
Ngoài tổ công tác 363, Công an thành phố còn tăng cường các lực lượng, triển khai nhiều phương án đấu tranh để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời nhanh chóng giải tán, xử lý triệt để các đám đông có dấu hiệu nghi vấn.
Các tổ tuần tra kiểm soát được trang bị đầy đủ phương tiện, thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình, máy quay phim.
Kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, chống đối, cản trở lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ.